Với tội danh mua bán trái phép chất ma túy, Ngô Mạnh Hoàng phải nhận mức án tử hình.
Trần Duy Thắng mức án tù chung thân, 3 năm tù về tội tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép vũ khí.
Quân dụng, tổng hình phạt là chung thân và Trương Thị Yến Nhi phải nhận mức án là 16 năm tù.
Phiên tòa được Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tổ chức vào chiều ngày hôm qua, ngày 12 tháng 3.
Theo cáo trạng, Hoàng Thắng, Yến Nhi cùng chú tại tỉnh Đồng Nai là những đối tượng nghiện ma túy.
Từ tháng 11 đến tháng 12 năm 2022, Hoàng liên lạc với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở Cộng hòa Liên bang Đức.
Thỏa thuận mua 18.000 viên ma túy với tổng giá trị là 1,3 tỷ đồng.
Sau đó Hoàng mang 1.000 viên ma túy bán cho Thắng.
Khi Thắng mang số ma túy trên đi bán thì bị công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Ngoài thu giữ số ma túy nói trên.
Cơ quan công an còn thu giữ tại hiện trường một khẩu súng và 5 viên đạn.
Khám xét nơi ở của Thắng, cơ quan công an thu giữ thêm hai gói ma túy, ba khẩu súng, 58 viên đạn, 8 vỏ đạn và dụng cụ sử dụng ma túy.
Theo điều tra, số ma túy tại nhà Thắng là của Yến Nhi cất giấu để bán và sử dụng.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Hoàng, cơ quan công an thu giữ hơn 17.000 viên ma túy, tổng khối lượng gần 7,5 kg ma túy.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh khám xét chỗ ở và bắt bị can để tạm giam.
Đối với Trần Huy Hoàng, trú tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra xác định sau khi biết được chồng bà Hờ Dê ở xã Quảng Khê, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông.
Bị công an thành phố Gia Nghĩa bắt giữ và khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hoàng đưa ra thông tin gian dối về việc mình có thể lo cho chồng của bà Hờ Dê được tại ngoại.
Sau đó chạy án giảm nhẹ hình phạt. Vì tin tưởng, bà Hờ Dê đã đưa cho Hoàng tổng cộng 670 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền, Hoàng không thực hiện được việc đã hứa mà đi khỏi địa phương, không trả lại tiền cho bà Hờ Dê.
Vào cuộc điều tra xác minh, cơ quan công an đã bắt giữ Hoàng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng trong thời gian này, một người dân ở phường Nghĩa Phú, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã tố cáo Trần Huy Hoàng.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền 800 triệu đồng thông qua việc nhận tiền hợp tác đầu tư thực hiện dự án mua cây cao su, cây keo.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Đề nghị ai từng là đối tượng bị Trần Huy Hoàng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì hãy liên hệ với văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh để phối hợp giải quyết.
Thông tin tiếp theo từ Kon Tum.
Tòa án nhân dân tỉnh Con Tum vừa mở phiên tòa xét xử ba bị cáo gồm Hoàng Văn Phụng, chú thành phố Hải Phòng.
Lê Ngọc Nhất, chú tại tỉnh Quảng Bình về tội mua bán người và Nguyễn Quang Du, chú tỉnh Quảng Bình về tội không tố giác tội phạm.
Theo cáo trạng, Phụng và Nhất từng là nạn nhân của việc mua bán người.
Nên hiểu rõ việc tuyển mộ người sang Campuchia để bán vào các công ty sẽ nhận được tiền hoa hồng.
Trong quá trình làm việc, nếu không đạt chỉ tiêu, nạn nhân sẽ bị đánh đập và bị bán sang công ty khác.
Tháng 4 năm 2022, bằng thủ đoạn quảng cáo cần tuyển người làm việc nhẹ lương cao và thông qua Nguyễn Quang Du giới thiệu.
Phụng và Nhất đã tuyển mộ được một thiếu niên sinh năm 2006, chú tỉnh Con Tum để nhận được tiền hoa hồng là 3 triệu đồng.
Đến tháng 5 năm 2022, sau khi nạn nhân liên lạc, dù được Nhất xác nhận là nạn nhân đã bị bán.
Du đã cắt đứt mọi liên lạc với nạn nhân và không trình báo sự việc đến cơ quan công an.
Nạn nhân sau đó đã tìm cách liên lạc với gia đình.
Và được lực lượng chức năng giải cứu.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hoàng Văn Phụng 9 năm 6 tháng tù.
Lê Ngọc Nhất 7 năm 6 tháng tù cùng về tội mua bán người và Nguyễn Quang Du 1 năm tù về tội không tố giác tội phạm.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Phan Đình Sang.
Trú tại xã Hương Long, huyện Hương Khê về tội làm, tàng trữ, phát tán thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cơ quan điều tra, từ năm 2016 đến năm 2023, Phan Đình Sang đã tạo lập, quản lý, sử dụng 5 tài khoản mạng xã hội Facebook.
Để tham gia các hội nhóm phản động chống đối trên không gian mạng.
Trong thời gian sinh sống lao động tại Lào, đối tượng đã đăng tải, tán phát, chia sẻ nhiều bài viết, hình ảnh, video.
Có nội dung tuyên truyền xuyên tạc lịch sử, phỉ báng chính quyền nhân dân, lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Đối tượng Sang có quan hệ với số phản động chống đối trong và ngoài nước, trong đó có Đường Văn Thái trú tại thành phố Hà Nội.
Đã bị công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ vào ngày 14 tháng 4 năm 2023 khi xâm nhập trái phép qua địa bàn biên giới xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Công an tỉnh Tuyên Quang vừa phá chuyên án ma túy.
Xảy ra trên địa bàn và một số tỉnh thành phố, khởi tố 8 bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 10 kg ma túy các loại và trên 1,2 tỷ đồng.
Tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuyên Quang đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Đỗ Văn Hải trú tại tỉnh Tuyên Quang.
về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Xác lập chuyên án đấu tranh, lực lượng công an đã bắt 8 đối tượng khác trong đường dây.
Chỉ trong thời gian từ đầu tháng 12 năm 2023 đến nay.
Các đối tượng đã chuyển hơn 300 đơn hàng ma túy qua dịch vụ chuyển phát nhanh.
Để bán cho các đối tượng mua ma túy ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Liên quan đến vụ cha dượng đánh đập cháu bé ở Bình Phước.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Đức Thắng trú tại thành phố Đồng Xoài khai nhận.
Do cháu bé thường xuyên lén lấy điện thoại nghịch ngợm nên đã không giữ được bình tĩnh và ra tay đánh đập cháu bé.
Và trước đó thì đối tượng cũng thường xuyên đánh cháu bé khi cháu không nghe lời.
Như chúng tôi đã đưa tin vào chiều ngày 8 tháng 3.
Thắng đã liên tục dùng tay chân đánh vào người và đầu của cháu bé là con riêng của vợ gây thương tích.
Khi về thấy con bị thương, mẹ bé đã đưa bé đến bệnh viện khám và điều trị.
Đến sáng ngày 12 tháng 3, gia đình mẹ cháu bé mới đăng tải clip lên mạng xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài đã nhanh chóng xác minh vụ việc.
Và bắt khẩn cấp đối tượng Lê Đức Thắng để làm rõ hành vi hành hạ trẻ em.
Qua kiểm tra nhanh, cơ quan công an phát hiện đối tượng Lê Đức Thắng dương tính với chất ma túy.
Công an tỉnh Lào Cai vừa tiếp nhận 414 khẩu súng săn, đao kiếm và công cụ hỗ trợ.
Các loại từ công an các huyện, thị xã, thành phố bàn giao từ các chiến dịch tuyên truyền.
Vận động nhân dân thu hồi vũ khí, vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và pháo từ tháng 1 đến nay.
Trong thời gian qua, lực lượng công an cơ sở trên toàn tỉnh Lào Cai đã nỗ lực tuyên truyền đến nhân dân.
Kết hợp tặng quà cho các cá nhân tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Quá trình triển khai được đông đảo cán bộ và nhân dân đồng tình ủng hộ, tích cực tham gia phát hiện.
Tố giác các hành vi sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trái phép.
Từ năm 2023 đến ngày 10 tháng 3 năm 2024, công an các đơn vị địa phương đã vận động thu hồi tổng số.
Vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Nhiều lần dùng dao súng truy sát một người phụ nữ, đối tượng Lê Văn Thiện, 35 tuổi.
Trú tại xã Quỳnh Hoa, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, đã bị công an huyện Chư Quynh phối hợp.
Với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ thành công.
Trước đó tại xã Gia Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, Thiện đã cầm hai con dao đến nhà chém.
Một người phụ nữ 43 tuổi và em trai của nạn nhân gây thương tích nặng phải nhập viện cấp cứu.
Gây án xong, Thiện bỏ trốn khỏi tỉnh Đắk Lắk và bị công an huyện Chư Quynh ra quyết định khởi tố bị can.
Quyết định truy nã trên toàn quốc. Đến ngày 11 tháng 1 năm 2024, Thiện quay lại tỉnh Đắk Lắk.
Và đến nhà một người phụ nữ này dùng súng bắn hai phát sượt ngoài da nạn nhân, tiếp tục đuổi theo truy sát.
Tiếp nhận vụ việc, công an huyện Chư Quynh đã cử lực lượng bảo vệ nghiêm ngặt cho gia đình của nạn nhân.
Đồng thời truy bắt đối tượng.
Với hành vi cướp tài sản, công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa bắt khẩn cấp đối tượng Hồ Thành Tới.
Trú tại xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu để điều.
Trước đó vào ngày mười tháng 3 năm 2024, tại trạm xăng số 18 thuộc ấp Trâm Vàng 3 xã Thanh Phước.
Công an nhận được tin báo có một nam thanh niên đeo khẩu trang, che kín đầu, điều khiển xe mô tô Honda hiệu Vision.
Đã che biển số đến trạm xăng, dùng dao đe dọa nhân viên cây xăng rồi cướp tiền tẩu thoát.
Qua 2 ngày tập trung lực lượng truy xét, lực lượng công an huyện xác định đối tượng gây án là Hồ Thanh Tới.
Đã tiến hành bắt khẩn cấp.
Qua khám xét, công an thu giữ trên
Hai triệu đồng, một xe mô tô và con dao gây án.